Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phê duyệt 9 dự án đầu tư với tổng giá trị trên 42 tỷ đồng để bảo tồn, tu bổ, phục hồi các di tích văn hóa lịch sử như đình, miếu làng, nhà thờ trên địa bàn.
Các dự án đầu tư bảo tồn, tu bổ và phục hồi gồm các di tích là đình Nại Hiên Đông, phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, nhà thờ Tộc Đinh.
Nhà thờ Chư Phái tộc Quá Giáng tại xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, nhà thờ Tập Linh nghề cá làng Thanh Khê, phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Di tích Đình Phước Hưng, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, miếu Cây Sung, phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ, di tích Đình Phước Trường, phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Di tích Đình Cẩm Toại, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang và di tích nhà thờ Tiền Hiền Làng Nại Hiên, phường Bình Hiên, quận Hải Châu với tổng mức đầu tư hơn